Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB cho biết đã tạm giữ 5 người Nga, 3 người Ukraine và Armenia.
Sau vụ nổ làm hư hỏng cầu Crimea vào tuần trước.
FSB cho biết vụ nổ do tình báo quân đội Ukraine và giám đốc cơ quan này là Kyrylo Budanov tổ chức.
FSB nói thiết bị nổ đã được chuyển từ Ukraine đến Nga qua Bulgaria, Georgia và Armenia.
FSB cũng nói rằng họ đã ngăn chặn các cuộc tấn công của Ukraine.
nhằm vào Moscow và thành phố Bryansk ở miền Tây nước Nga.
Ukraine chưa chính thức xác nhận liên quan đến vụ nổ cầu Crimea.
Tuy nhiên, báo chí Ukraine cho biết vụ nổ do phía Ukraine thực hiện.
Vụ nổ trên cây cầu Crimea đã phá hủy một phần của cầu đường bộ, tạm thời làm ngưng trệ giao thông đường bộ.
Vụ nổ cũng phá hủy một số thùng đựng nhiên liệu trên một chuyến tàu đang hướng tới bán đảo Crimea.